Liên quan đến vụ gây dối ngày mười và ngày 11 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Đang truy bắt đối tượng Nguyễn Minh Kha, 18 tuổi, trú tại Hải Tân Ba, thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong.
Đã bỏ trốn khỏi địa phương. Điều đáng chú ý là đối tượng Nguyễn Minh Kha và người nhà đã trả lời phỏng vấn.
Của đài RFA vu cáo bị công an đánh bị thương nặng và đang cấp cứu.
Theo kết quả, Nguyễn Minh Kha chụp X quang tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Bắc Bình Thuận ngày 16 tháng 6 năm 2018.
Xác định Kha không có tình trạng tổn thương như thông tin mà đối tượng và gia đình đã trả lời trên clip đài RFA.
Và đăng truyền trên mạng, đề nghị nhân dân cảnh giác không nghe thông tin đối tượng vu cáo công an.
Đồng thời cần lên án hành vi vi phạm của đối tượng Nguyễn Minh Kha và tích cực tố giác nơi lẩn trốn của Kha.
Để cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Công an Bình Thuận kêu gọi Nguyễn Minh Kha sớm ra đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.